Thành phố Hồ Chí Minh là nơi đầu tiên trong cả nước có tuyến xe buýt đường sông.
Chính thức được khai thác từ tháng 11 năm 2000.
Sau gần 2 năm hoạt động, tuyến buýt đường sông cũng được ghi nhận.
Đã góp phần đa dạng hóa các loại hình vận tải hành khách công cộng.
Phục vụ việc đi lại cho một bộ phận người dân và du khách.
Tuy nhiên, tuyến vận tải này mới chỉ dừng lại ở mức thu hút khách tham quan trải nghiệm.
chứ chưa thực sự trở thành phương tiện đi lại hàng ngày của người dân.
Chưa phát huy được tiềm năng giao thông thủy của thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa không gian sông nước thoáng đáng, thoát được cảnh chen chúc khói bụi trên đường.
Những chiếc tàu buýt đường sông nhẹ nhàng lướt trên sóng nước.
Đem lại cảm giác dễ chịu thoải mái cho hành khách.
Chính điều này khiến buýt đường sông nhanh chóng hút khách.
Đặc biệt vào dịp lễ Tết cuối tuần luôn cháy vé.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, 9 tháng đầu năm 2000.
Tuyến buýt sông đạt 245.000 lượt.
Hành khách, tăng hơn 15% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Thấy giá vé 15.000 đồng một vé thì một giá vé rất là cạnh tranh.
Và chấp nhận được so với chất lượng đường thủy mang lại đối với hành khách.
Từ ngày vận hành chính thức tới bây giờ.
Lượng hành khách tăng dần đều, nhận thấy rằng là chương trình Buýt trên sông.
Có một cái giá trị nhất định.
Trong đó hơn 80% hành khách đi để tham quan trải nghiệm.
Hầu hết khách cũng chỉ đi một lần cho biết.
Vì tuyến buýt còn thiếu nhiều điểm nhấn, hạn chế về du lịch.
Tôi hình dung mỗi trạm đến sẽ có mua sắm, cà phê hay ăn uống.
Nhưng lại không có gì khiến tôi khá thất vọng.
Dù vậy tôi cũng thấy rất vui khi trải nghiệm ở đây.
Nếu mà ở đây cái môi trường sông này nó làm sạch hơn.
Chẳng hạn mình làm được sạch hơn thì nó sẽ có hình ảnh tốt hơn.
Tốt hơn cho cái chuyến xe buýt đường sông này.
Chưa kể việc hạ tầng bến bãi còn thiếu.
Việc kết nối với các tuyến buýt đường bộ còn hạn chế.
Khiến người dân chưa mặn mà để chọn buýt đường sông cho việc di chuyển hàng ngày.
Nếu đi du lịch thì đơn giản.
Còn nếu là cái chuyến xe buýt để cho người ta đi làm.
Thì nó sẽ đẻ ra rất nhiều thứ.
Từ nhà người ta tới cái bến bến buýt sông bằng cái gì?
Chỉ có loanh quanh đâu đó thôi à.
Thì nó chẳng bao nhiêu khách.
Rồi từ cái bến xe buýt sông đó lại phải đi tới một chặng nữa.
Theo dự kiến đến giữa năm hai nghìn.
Toàn bộ 9 bến trên toàn tuyến buýt đường sông mới hoàn thiện.
Để đưa vào vận hành, khép kín toàn bộ lộ trình của tuyến.
Cùng với việc bố trí kết nối thêm nhiều tuyến buýt đường bộ khác.
Khách đi buýt đường sông sẽ thuận lợi hơn trong lưu thông di chuyển.
Để tuyến buýt đường sông thực sự trở thành một loại phương tiện.
Giao thông công cộng hữu ích cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.